Sáng ngày 6 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết, đơn vị đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 28 trường hợp trên địa bàn.
Không đeo khẩu trang nơi công cộng để phòng chống dịch COVID-19 với tổng số tiền là 5,6 triệu đồng.
Tám trường hợp bị xử lý chủ yếu ở các phường như Tân Tiến 15 trường hợp, còn lại tại các phường Tân An, Thống Nhất và xã Hòa Xuân.
Đây là những trường hợp không đeo khẩu trang ở nơi công cộng, nhưng khi được lực lượng chức năng nhắc nhở đã phản ứng và không hợp tác.
Hiện Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục chỉ đạo các xã phường trực tiếp đi từng ngõ gõ từng nhà để tuyên truyền và nhắc nhở người dân.
Chấp hành tốt các chỉ đạo của Trung ương và của tỉnh về phòng chống dịch COVID-19.
Những trường hợp vi phạm sau khi nhắc nhở vẫn không chấp hành hoặc có thái độ bất hợp tác sẽ tiến hành xử phạt theo quy định.